Tình hình buôn lậu, hàng giả và gian lận thương mại năm 2016 trên tuyến biên giới và trên địa bàn tỉnh Quảng Trị có chiều hướng giảm về số vụ so với năm trước.
Tuy nhiên, hoạt động của các đối tượng buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả ngày càng tinh vi và xảo quyệt hơn.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Trị.
Mới đây, lực lượng hải quan tỉnh Quảng Trị phát hiện bắt giữ đối tượng Nguyễn Thị Phượng, trú tại thôn Xuân Phước, thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Đang vận chuyển 60 chai rượu với giá trị hơn 120 triệu đồng nhưng không xuất trình được giấy tờ hợp pháp từ thị trấn Lao Bảo về thành phố Đông Hà để tiêu thụ.
Theo số liệu của Cục Hải quan Quảng Trị, từ tháng 1 năm 2016 đến ngày 15 tháng 12 năm 2016, đơn vị đã phối hợp với các lực lượng chức năng bắt giữ gần 800 vụ vi phạm quy định thương mại và buôn bán hàng lậu có giá trị ước tính hơn 10 tỷ đồng. Mình không biết luôn ấy nè, sao là
Như vậy, số vụ vi phạm trong năm 2016 đã giảm 20% nhưng lại tăng 17% về giá trị so với năm 2015. Hiện nay thì ở trên tuyến, trên khu vực địa bàn thì một số loại mặt hàng trọng điểm.
như vậy số vụ vi phạm trong năm hai nghìn mười sáu đã giảm hai mươi nhưng lại tăng mười bảy về giá trị so với năm hai nghìn mười sáu
Trước diễn biến phức tạp của đối tượng buôn lậu trên tuyến biên giới tỉnh Quảng Trị, đặc biệt là trong những ngày giáp Tết Nguyên đán năm 2017.
Các cơ quan chức năng tỉnh Quảng Trị đã tăng cường công tác nắm bắt tình hình, trinh sát, tuần tra, mật phục.
Trong đó chú trọng công tác tuần tra kiểm soát chặt chẽ các loại phương tiện vận chuyển hàng hóa và người qua lại tại các cửa khẩu và trên tuyến biên giới đường sông Sepol.
Giữa hai tỉnh Savannakhet, Lào và huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị để kịp thời ngăn chặn, bắt giữ hàng hóa thẩm lậu vào Việt Nam.
Chúng tôi xác định tập trung vào các đối tượng trọng điểm, các đường dây mua bán vận chuyển trọng điểm trên địa bàn.
Tập trung vào các cái khu vực mà trọng điểm ở biên giới sát bờ sông Sê Pôn và tổ chức lực lượng đồng bộ từ cửa khẩu đến đội kiểm soát.
Hải quan là lực lượng chủ lực trong công tác chống buôn lậu. Đồng thời chúng tôi cũng xác định trong quá trình tổ chức thực hiện.
Thực hiện tốt công tác phối kết hợp với các lực lượng chức năng trên địa bàn.
Bên cạnh việc tăng cường kiểm soát phương tiện và người qua lại trên tuyến biên giới, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị đang phối hợp với nước bạn Lào.
Tăng cường công tác tuyên truyền, phổ biến pháp luật cho nhân dân hai bên biên giới, không tiếp tay cho các đối tượng buôn lậu.
Góp phần vào hạn chế tình trạng buôn lậu vào dịp cuối năm.